Theo dự kiến, vào chiều ngày 1 tháng 6, Quốc hội sẽ nghe báo cáo về việc tách nội dung bồi thường hỗ trợ tái định cư thành dự án thành phần để triển khai dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Theo dự kiến, chiều ngày 1 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Trương Quang Nghĩa thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình về việc tách nội dung bồi thường, hỗ trợ tái định cư thành dự án thành phần để triển khai dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình báo cáo thẩm tra trước khi đại biểu Quốc hội thảo luận ở tổ về nội dung này.
Vào giữa tháng 3, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tập hợp chuyên gia giỏi nhất đánh giá phương án thiết kế sân bay Long Thành trước khi trình Thủ tướng.
Theo Phó Thủ tướng, sân bay Long Thành là công trình quan trọng quốc gia, dự án đầu tư lớn từ nguồn vốn ngân sách.
Có ý nghĩa đặc biệt trong việc thể hiện giá trị văn hóa truyền thống, hình ảnh của Việt Nam.